Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp đã tới khu vực xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa để kiểm tra tình hình khắc phục hậu quả của mưa lũ sau cơn bão số 3.
Tại khu vực bản Bo, nơi vừa có bến cano để đưa lực lượng chức năng tiếp cận các bản đang bị cô lập, Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp đã thăm hỏi nhân dân, động viên lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Đối với tình hình khắc phục hậu quả thiên tai, Thứ trưởng đánh giá cao sự tập trung nhân vật lực của tỉnh Thanh Hóa trong những ngày qua, đồng thời yêu cầu tỉnh tập trung nguồn lực vào một số vấn đề ưu tiên hàng đầu như giải quyết sớm vấn đề thông tin liên lạc với các khu vực bị chia cắt, nỗ lực tìm kiếm những người còn đang mất tích, trợ giúp những gia đình có nhà cửa bị thiệt hại trong đợt lũ vừa qua, cuối cùng là bảo đảm tình hình giao thông thông suốt trên những tuyến quốc lộ qua các huyện Quan Sơn, Quan Hóa, Mường Lát.
Liên tục trong 2 năm gần đây, tỉnh Thanh Hóa phải hứng chịu những hậu quả rất nặng nề do thiên tai, cần những biện pháp mang tính lâu dài để ổn định đời sống nhân dân.